Xã Nhân Châu, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định được công nhận là xã đảo đã gần 2 năm nay.
Nhưng đến nay, cán bộ và nhân dân trên đảo vẫn chưa nhận được chế độ theo quy định.
Xã Nhân Châu là xã đảo còn gặp nhiều khó khăn, càng khó khăn khi không nhận được chế độ của đảo.
Vì vậy cán bộ và người dân nơi đây mong muốn sớm được hưởng các chế độ chính sách xã đảo.
Để họ yên tâm công tác, ổn định đời sống.
Cách thành phố Quy Nhơn khoảng 24 km về phía đông nam. Tháng 8 năm 2000.
Nhân dân và chính quyền xã hân hoan vui mừng đón nhận quyết định công nhận Nhơn Châu là xã đảo.
Nhưng đã gần 2 năm trôi qua, cán bộ và nhân dân nơi đây vẫn chưa được hưởng.
Các chế độ chính sách ưu đãi dành cho xã đảo.
Với cái mức sống ở trên xã đảo thì xã đảo là một cái vùng đặc biệt là rất là khó khăn.
Tuy nhiên là trước kia là giáo viên của các giáo viên là được nhận theo cái chế độ là 7.116.
Và theo cái thông tư.
131 thì bây giờ là giáo viên là không xã đảo Nhơn Châu.
Và không được nằm trong cái diện khó khăn, cho nên giáo viên của tụi em rất là gặp khó khăn.
Không chỉ cô Phụng, đời sống của các thầy cô giáo khác trong trường cũng đang rất khó khăn, thiếu thốn.
Do phải vận chuyển từ đất liền ra nên giá cả các loại đồ dùng sinh hoạt trên đảo rất cao.
Trong khi ngoài lương ra thì các thầy cô giáo ở đây chưa có khoản phụ cấp nào.
Nhưng mà vừa rồi là Thủ tướng Chính phủ có cái.
Quyết định số 131 là cách cái Nhơn Châu nó không còn nằm trong cái chương trình là bãi ngang ven biển hải đảo nữa.
Thành thử là.
Ít hay nhiều nó cũng tác động vào vấn đề tư tưởng của cán bộ, của chiến sĩ rồi của những người đang công tác trên đảo.
Vì hiện nay là chúng tôi chưa hưởng được một cái chế độ nào của Đảng.
Nhưng mà trong lúc là cái quyết định 131 là đã cắt toàn bộ cái chế độ hết rồi.
Cái này là cái mà chúng tôi cũng đang mong muốn rằng là các bộ ngành trung ương.
Cần phải quan tâm thực hiện cái cơ chế chính sách đối với một cái xã đảo.
Để mà chúng tôi hưởng được.
Coi như được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước hỗ trợ vào vấn đề xây dựng cơ sở hạ tầng.
Cũng như là các cái chế độ chính sách đối với cán bộ, với nhân dân của xã đảo.
Cán bộ và người dân nơi đây mong muốn các bộ ngành trung ương và tỉnh Bình Định.
Sớm giải quyết về thủ tục cho Nhơn Châu được hưởng các chế độ chính sách xã đảo.
Để họ yên tâm công tác, ổn định đời sống, có thêm động lực xây dựng đảo, góp phần bảo vệ chủ quyền đất nước.